Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều và đêm nay ngày 2 tháng 10.
Hầu hết các khu vực trong cả nước đều có mưa và rông.
Riêng khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Trên biển, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp trên kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau, Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rông kèm lốc xoáy và gió giật mạnh, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp một.
Dự báo thời tiết khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm không mưa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Độ ẩm từ 55 đến 92%, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ C.